Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo các doanh nghiệp có vốn đầu tư từ Trung Quốc, Đài Loan Trung Quốc, Hồng Kông Trung Quốc trên địa bàn thành phố.
Để quán triệt chỉ đạo về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Cùng với Hải Phòng, các địa phương trên cả nước cũng đang chuẩn bị các biện pháp nhằm chủ động ứng phó với diễn biến của chủng virus mới này.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Regina Medical International Việt Nam thuộc khu công nghiệp V-Ship Thủy Nguyên, hiện đã có 91 người Trung Quốc trở lại làm việc.
Người này được đo thân nhiệt, khai thác tiền sử tiếp xúc tại cổng nhà máy. 91 người này không sốt và không có tiếp xúc gần với trường hợp mắc bệnh và các trường hợp sốt.
Không có ai từ vùng dịch trở về khu V ship. Hiện 91 người này đang ở chung cư, chưa xuống phân xưởng làm việc, đợi ý kiến chỉ đạo của thành phố.
Ngoài ra còn có 8 người Trung Quốc từ Quảng Đông đến khách sạn Minh Ngân, xã Thủy Đường.

Ngày 29 tháng 1, Trung tâm Y tế Thủy Nguyên đã cặp nhiệt độ, kết quả là không ai bị sốt.